Với mong muốn tôn vinh các nghệ nhân thợ giỏi, những người có công bảo tồn phát huy nghề truyền thống.
Tối qua, Bộ Công Thương đã tổ chức chương trình lễ trao tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân, nghệ nhân ưu tú trong lĩnh vực thủ công mỹ nghệ tại Hà Nội.
Đến dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Các nghệ nhân được phong tặng, truy tặng danh hiệu đều là những người có tay nghề giỏi.
Nhiều cống hiến, tâm huyết, tận tụy với nghề.
Ghi nhận kết quả trên, Chủ tịch nước đã quyết định phong tặng danh hiệu.
Nghệ nhân nhân dân cho 4 cá nhân, truy tặng danh hiệu Nghệ nhân nhân dân cho một cá nhân.
Và phong tặng danh hiệu nghệ nhân ưu tú cho 72 cá nhân đến từ khắp mọi miền trên cả nước.
Đây là sự kiện hết sức ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm sâu sắc, đánh giá cao của Đảng.
Nhà nước đối với vị trí vai trò của các nghệ nhân trong việc phát triển làng nghề thủ công mỹ nghệ trên cả nước.